Thêm 4 lãnh đạo và công chức thuộc Chi cục Hải quan Cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn bị khởi tố điều tra trong vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan Cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Các cán bộ hải quan này bị bắt giữ vì cáo buộc nhận hối lộ của một doanh nghiệp để bỏ qua lỗi quá tải hơn 5.000 lượt xe chở quặng quá tải từ Lào về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố ông Nguyễn Cảnh Dũng và Lê Đình Sơn, đều là phó chi cục trưởng Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, đồng thời khởi tố ông Lưu Hồng Lân, phó đội trưởng đội nghiệp vụ và ông Vũ Hồng Hải, công chức thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Các bị can trên hiện đã bị bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An đã quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn và khởi tố bị can đối với ông Phan Văn Nhâm, Chi cục trưởng Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, ông Ngô Xuân Khang, đội trưởng đội nghiệp vụ, ông Đặng Minh Sơn, công chức Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đến thời điểm hiện tại, đã có 8 bị can bị khởi tố điều tra trong vụ việc này. Vào lúc 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay,

Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng 2 giờ ngày 31 tháng 1, Hoàng Gia Bảo 15 tuổi cùng với Võ Minh Tâm 22 tuổi, Nguyễn Thành Đạt 17 tuổi, Đinh Thái Học 18 tuổi cùng trú tại thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Trần Quốc Hùng 18 tuổi, trú tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đi đến nơi ở của Tuấn tại thị trấn Đất Đỏ để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến nơi, các đối tượng yêu cầu Tuấn lên xe để chở đi, thế nhưng Tuấn không đồng ý. Hùng liền dùng tay tát vào mặt rồi giật chiếc điện thoại của Tuấn. Sau đó, vào nhà dắt chiếc xe máy ra ngoài. Các đối tượng đã đánh nhiều lần vào đầu của nạn nhân, ép nạn nhân lên xe để chở đi nơi khác với ý đồ tiếp tục hành hung, nhưng nạn nhân đã chạy thoát được. Sau đó các đối tượng đem điện thoại vừa chiếm đoạt được bán lấy 2 triệu đồng và cùng nhau tiêu xài.
Chiếc xe máy Học bỏ lại tại một quán cà phê tại thị trấn Long Hải, huyện Long Điền.
Nhận được tin báo, công an huyện Đất Đỏ đã mời các đối tượng có liên quan về làm việc. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hai nhóm thanh niên mang theo hung khí chuẩn bị hỗn chiến thì bị lực lượng chức năng kịp thời ngăn chặn. Vụ việc này vừa xảy ra tại phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Dạng sáng ngày 31 tháng 1, lực lượng phối hợp phát hiện một nhóm thanh thiếu niên điều khiển khoảng 15 xe máy chở 3 đến 4 người.
Mang theo nhiều hung khí chạy với tốc độ cao.

Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục lấy lời khai để làm rõ hành vi cướp tài sản của đối tượng Lương Văn Tân, sinh năm 1989, ngụ tại huyện Hàm Thuận Bắc.
Đây là đối tượng đã dùng dao hai lần cướp tài sản của một phụ nữ, yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản của mình.
Trước đó, trưa ngày 30 tháng 1, Tân đến quán cà phê Võng trên quốc lộ 1A, khu phố 1, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận để uống nước.
Thấy quán vắng người, đối tượng đã dùng dao khống chế nữ chủ quán để cướp điện thoại di động và 1 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân không đến công an trình báo.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, đối tượng Tân tiếp tục đến quán cà phê trên, dùng dao đe dọa nữ chủ quán phải đưa cho đối tượng 2 triệu đồng và không được báo công an.
Nạn nhân sau đó gọi điện cho người quen mượn tiền và chuyển thẳng 2 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng do chính đối tượng đứng tên.
Nhận được tiền, đối tượng dùng xe máy tẩu thoát. Tiếp nhận tin tố giác, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy.
Công an huyện Hàm Tân phối hợp công an thị trấn Tân Nghĩa và các đơn vị liên quan vào cuộc điều tra và bắt giữ Lương Văn Tân vào tối cùng ngày.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Vũ.
Sinh năm 2000, ngụ huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó, đêm ngày 18 tháng 1 năm 2023, tức 27 Tết Nguyên đán Quý Mão, Nguyễn Văn Vũ thuê xe ôm từ Cần Thơ về Bạc Liêu.
Trên đường đi, Nguyễn Văn Vũ và người lái xe ôm xảy ra mâu thuẫn cự cãi nên Vũ đã dùng dao thủ sẵn trong người sát hại nạn nhân.
Sau đó Nguyễn Văn Vũ cướp toàn bộ tài sản của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Đến ngày 20 tháng 1, Nguyễn Văn Vũ bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.